Công an tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức game bài đổi thường trên mạng internet quy mô lớn.
Do Trần Quang Trường, sinh năm 1989, ở phường Quảng Thắng, thành phố Thanh Hóa cầm đầu.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố và bắt tạm giam 9 đối tượng liên quan gồm Nguyễn Quốc Cường, Phạm Thanh Hải, Nguyễn Công Hùng, Lê Văn Cường, Hoàng Linh, Lê Ngọc Phượng, Lâm Đức Linh, Nguyễn Quốc Lực và Nguyễn Quán Tuấn.
Riêng đối tượng cầm đầu là Trần Quang Trường hiện đã bỏ trốn. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã ra lệnh truy nã toàn quốc.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức game bài online đổi thưởng với quy mô lớn.
Khám xét tại 5 đại lý game trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, thành phố Sầm Sơn và thành phố Hà Nội, lực lượng công an đã thu giữ 14 máy tính, 34 điện thoại di động, 9 tập thẻ game.
Chứng nhận quyền sử dụng nhà ở và đất, một xe ô tô, gần 500 triệu đồng tiền mặt, hai modem wifi, khoảng 8.000 tập tài liệu thống kê tổng số tiền giao dịch đánh bạc và tổ chức đánh bạc của các đại lý game lên tới gần 4.000 tỷ đồng.